Nguồn, nhưng năm 2016, tri bộ đã kết nạp được 4 đảng viên, vượt chỉ tiêu đề ra.
Cái khó còn lại là tuổi đời của đảng viên khá cao, hầu hết là cán bộ nghỉ hưu.
Cụ thể tại tổ số 8 thuộc khu dân cư số 7, đây là tổ xa trung tâm nhất, đời sống người dân còn nhiều khó khăn.
Tổ có 30 hộ với gần 300 nhân khẩu nhưng chỉ có duy nhất một đảng viên hưu trí.
Công tác tuyên truyền vận động người dân tham gia phát triển kinh tế xã hội vì thế cũng chưa thực sự hiệu quả.
Ở đây chỉ có một.
Nên một đồng chí đảng viên cán bộ hưu trí mà chi bộ phân công phụ trách ở cái tổ này để giúp hỗ trợ cho là cái cán bộ của tổ tự quản.
Còn về cái nguồn để mà phát triển đảng viên, hiện nay chi bộ cũng muốn tập trung phát triển đảng, bổ sung thêm cái nguồn cán bộ để mà lãnh đạo trực tiếp ở cái tổ này.
Hiện nay dân cư người ta sống là nhiều nghề, nhiều ngành, mà đặc biệt là thanh niên bây giờ là không có.
Họ đều tham gia công việc nhà nước cũng như đi vào các công ty.
Ở khu dân cư số 9 vừa qua có 30 hộ gia đình rời đi.
Tình trạng dân di cư vẫn thường xuyên diễn ra vì đây là địa bàn chưa được quy hoạch.
Vậy nên đó được coi là một trong những khó khăn đặc thù của địa bàn trong công tác phát triển đảng viên.
Nhưng bằng cách phân công các đảng viên trong ban điều hành, tổ tự quản, ban công tác mặt trận, hội phụ nữ nắm tình hình ở khu vực, từ đó phát hiện bồi dưỡng quần chúng ưu tú.
Mà trong năm 2016, tri bộ đã phát triển được 3 đảng viên, nâng số đảng viên của tri bộ lên 12 đồng chí.
Với cái trách nhiệm là người đứng đầu của một tổ chức đảng thì mình đã xác định cái công tác phát triển đảng là nhằm mục đích để xây dựng đảng.
Mà xây dựng Đảng là then chốt, cho nên là dầu khó khăn thế nào đi nữa mình phải quyết tâm là đưa công tác phát triển Đảng này đi vào cái chương trình và nghị quyết của mình hoạt động.
Chứ không thể nó khó khăn mà buông lơi.
Ở khu dân cư đây thì hiện tại bây giờ cũng còn 5 đối tượng đã đi học cái lớp cảm tình đảng rồi, nhưng mà chỉ chưa có đủ điều kiện cái phần tốt nghiệp cái trung học thôi.
Mấy năm trước thì cái trung tâm giáo dục thường xuyên của mình thì có dạy bổ túc ban đêm, mà năm nay không có dạy ban đêm, cho nên cho chị em người ta cũng 30-40 tuổi, người ta cũng lớn lớn, người ta đâu có đi học ban ngày được.
Nếu mà tạo điều kiện được cái đó thì có thể ở đây phát triển trong từ đây đến năm 2020 được phát triển khoảng 3-4 đảng viên nữa.
Trước thực trạng thiếu nguồn phát triển Đảng, huyện ủy Côn Đảo đã xây dựng kế hoạch ngày 11 tháng 8 năm 2016 về tăng cường lãnh đạo công tác kết nạp đảng viên nhiệm kỳ 2016.
Theo đó, tất cả các chi bộ, đảng bộ trực thuộc đã tiến hành rà soát nguồn quần chúng, xây dựng kế hoạch phát triển đảng cho từng năm và cả nhiệm kỳ, phân công cấp ủy viên phụ trách theo dõi việc triển khai công tác đảng.
Cái nhiệm vụ phát triển đảng viên trong các chi bộ khu dân cư.
Là một trong những vấn đề cốt lõi, bởi vì làm sao cho cái tổ chức đảng ở trong dân nó mạnh để đảm bảo cái sự lãnh đạo của đảng đến với quần chúng nhân dân một cách là hiệu quả.
Chủ trương của thường vụ, của ban chấp hành là tách dần chi bộ, không có chi bộ ghép để đảm bảo sự lãnh đạo thống nhất. Bên cạnh đó là có những cái giải pháp không để chống cái sự chỉ đạo của thường vụ, của ban chấp hành là vắng ở.
chủ trương của thường vụ của bang chấp hành là tấp dần tri bộ không có tri bộ giáp để đảm bảo sự lãnh đạo của thường vụ của bang chấp hành